hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

sau khi gây án hình đã đến cơ quan công an đầu thú
Tính bị đa chấn thương với tỷ lệ thương tật là 66%. Sau khi gây án, Hinh đã đến cơ quan công an đầu thú. Trong quá trình xét xử, bị can đã thành khẩn khai báo, gia đình đã bồi thường cho người bị hại với số tiền là 30 triệu đồng.
Vì vậy, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt bị cáo Phạm Trọng Hinh 12 năm tù giam về tội giết người.
Và buộc tiếp tục bồi thường cho gia đình bị hại với số tiền 140 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Bến Tre, Công an huyện Bình Đại vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bốn đối tượng gồm Phạm Minh Tuấn, Nguyễn Văn Phong, Trần Văn Toán và Trần Bá Quyền.
Cùng chú tại huyện Bình Đại để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 9 tháng 2, do có mâu thuẫn với Lê Văn Lính, Phong đi cùng Tuấn và Toán tìm Lính để đánh.
Cả ba đối tượng dùng dao tự chế chém lính gây thương tích với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 12%.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại.
Đã khẩn trương tiến hành các hoạt động điều.
Tra xác minh, thu thập chứng cứ để xử lý.
Trong lúc cơ quan công an đang xác minh, vào ngày 19 tháng 3, nhóm của Phong tiếp tục đi tìm Lính để đánh.
Phong đi cùng với Tuấn, Toán và Quyền đến quán nước của Lê Văn Tài là anh ruột của Lính nhưng không gặp Lính.
Trong lúc cự cãi với người nhà của Lính thì Quyền cầm dao tự chế chém cha ruột của Lính là ông Lê Văn Phết.
Gây thương tích với tỷ lệ tổn thương cơ thể mười năm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại đang tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, khi đang vận chuyển 3 bánh heroin qua địa bàn thành phố Hà Nội, đối tượng Vũ Xuân Trung, 40 tuổi.
Trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng, đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội phát hiện và bắt quả tang.
Vũ Xuân Trung là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên.
Vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ Sơn La, trung chuyển qua Hà Nội để đưa lên Cao Bằng tiêu thụ.
Vào ngày 3 tháng 4, Trung nhận được hàng của một phụ nữ đặt mua 3 bánh heroin với giá là 500 triệu đồng.
Ngay sau đó Trung liên lạc với một người ở Sơn La đặt mua ba bánh heroin này.
Hai bên giao dịch xong, Trung thuê người lên Sơn La nhận hàng và thỏa thuận hẹn gặp nhau tại địa bàn thị trấn Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội.
Từ nguồn tin trinh sát, tổ công tác công an quận Long Biên đã xác định được đường đi của đường dây này và tổ chức tiến hành chặn bắt.
Đến 18 h 40 phút ngày 5 tháng 4, sau khi gặp nhau tại điểm hẹn là thị trấn Xuân Mai, Trung đã lái xe chở đồng bọn mang ma túy vào nội thành Hà Nội.
Khi xe đang lưu thông trên đường vành đai 3 trên cao hướng Pháp Vân đi Thanh Trì thì bị tổ công tác chặn bắt và phát hiện 3 bánh heroin Trung cất giấu dưới ghế ngồi phụ.
Liên tiếp nhiều vụ đánh bạc ăn thua bằng tiền vừa bị lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng và Bình Thuận triệt phá. Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vào khoảng 13 h ngày 8 tháng 5, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng bất ngờ bắt quả tang 15 đối tượng đang đánh bài ăn thua bằng tiền tại địa chỉ số 124 đường Hùng Vương, thành phố Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ tăng vật gồm 9 xe mô tô.
Điện thoại di động, số tiền trên 174 triệu đồng, hơn 1.000 đô la Mỹ, 79 bộ bài đã qua sử dụng cùng một số tăng vật có liên quan.
Trước đó, vào chiều ngày 7 tháng 5, Công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận đã bất ngờ ập vào bắt quả tang 15 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại quán cà phê Duy Dương của Lê Văn Tiến tại xã Hồng Liêm.
Tại đây, lực lượng chức năng đã thu giữ trên 110 triệu đồng, 12 xe mô tô cùng một số tăng vật khác liên quan việc tổ chức đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đến quán cà phê Duy Dương mượn địa điểm để sát phạt nhau, được chủ quán Lê Văn Tiến đồng ý và thu tiền sâu.
Trong đó, đối tượng Nguyễn Văn Lai có vai trò sóc cái.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa, Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2019 sẽ chính thức khai mạc.
Và đây là thời điểm mà tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản sẽ diễn biến hết sức phức tạp.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tăng cường triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Đây là nhóm tội phạm chuyên cướp giật tài sản của du khách nước ngoài mà công an thành phố Nha Trang vừa khởi tố bắt tạm giam.
Còn đây là hai đối tượng bị công an thành phố Nha Trang bắt vì tội cướp giật tài sản trong những ngày cuối tháng 4.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm 2019, Công an thành phố Nha Trang đã đấu tranh làm rõ 42 vụ trộm cắp, cướp giật tài sản, bắt 61 đối tượng.
Qua đó cho thấy loại tội phạm này vẫn diễn biến phức tạp.
Ở thành phố biển. Những ngày diễn ra Festival biển là thời điểm mà loại tội phạm này sẽ lợi dụng để gia tăng hoạt động.
Số đối tượng này thường là trà trộn, nó giả vờ làm hành khách, du khách đi vui chơi tham quan lễ hội.
Thì nó vào đó là nó tìm kiếm các cái người sơ hở, ví dụ như là phụ nữ hoặc là đeo dây chuyền.
Rồi là giỏ xách hoặc điện thoại là chúng đến là chúng tiến hành tấn công và nó sẽ giật, nó lấy trộm.
Festival biển Nha Trang Khánh Hòa năm nay sẽ chính thức khai mạc vào tối ngày 11 tháng 5.
Có 4 chương trình chính được tổ chức tại quảng trường 2 tháng 4 là lễ khai mạc, chương trình nghệ thuật biển đảo Việt Nam.
Chương trình Đại nhạc hội Thế giới muôn màu và lễ bế mạc.
Dự kiến các sự kiện này sẽ thu hút hàng chục nghìn lượt khách mỗi đêm.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho các hoạt động, Công an Khánh Hòa đã huy động hơn 1.000 lượt cán bộ, chiến sĩ.
Trong đó thì lực lượng cảnh sát hình sự sẽ được huy động 100% quân số.
Trí ở tất cả các khu vực nhằm kịp thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng lúc đông người để hoạt động trộm cắp, móc túi hay cướp giật tài sản.
Bố trí lực lượng chốt tất cả các điểm vui chơi giải trí diễn ra lễ hội.
Ngoài ra thì lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi cũng đã là tiến hành là phối kết hợp với lực lượng trinh sát của công an tỉnh.
Rồi các cái huyện, rồi đặc biệt là các một số tỉnh ở phía Nam.
Trước hết là chúng tôi là rà soát tất cả các danh sách số đối tượng nghi vấn.
Mà trong nó sẽ lợi dụng cái lễ hội này, nó sẽ ra để nó trà trộn vào hành khách để thực hiện hành vi cướp giật và móc túi.
Bên cạnh các biện pháp mà lực lượng công an triển khai để phòng ngừa có hiệu quả hoạt động trộm cắp tài sản.
Ở thời điểm diễn ra các hoạt động lễ hội, người dân và du khách cũng cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Khi đi đến những hoạt động có đông người tham gia, không nên mang theo quá nhiều tiền, vật dụng có giá trị.
Không chen lấn sô đẩy để tội phạm lợi dụng lộn xộn.
Trộm cắp móc túi, lấy điện thoại, ví và những tài sản có giá trị khác.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông khiến hai người tử vong xảy ra tại hầm Kim Liên.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam 4 tháng đối với Lê Trung Hiếu, 39 tuổi, ở quận Ba Đình, Hà Nội.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như đã đưa tin vào khoảng 0 giờ ngày 1 tháng 5, Lê Trung Hiếu điều khiển xe ô tô Mercedes.
Lưu thông qua hầm.
Giao thông Kim Liên thì đâm vào xe máy không biển số do chị Đinh Thị Hải Yến.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội điều khiển.
Chở chị Trần Thị Quỳnh, chú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Hậu quả vụ tai nạn đã làm cho chị Đinh Thị Hải Yến và chị Trần Thị Quỳnh tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra vụ việc, tài xế xe ô tô Mercedes không dừng lại hiện trường.
Mà bỏ chạy về hướng đường Đại Cổ Việt, quận Hai Bà Trưng.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đến 10 giờ sáng nay, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy.
Một trong số hai em học sinh bị nước cuốn trôi vào tối ngày 8 tháng 5.
Tại khu vực suối Bà Lúa thuộc địa bàn khu phố 1.
Phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau nhiều giờ tích cực tìm kiếm, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy.
Em Đỗ Xuân Kiên bị nước cuốn trôi cách hiện trường khoảng 700 km.
Riêng em Hoàng Minh Quân vẫn.
Chưa tìm thấy.
Kiên và Quân đều là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh, thành phố Biên Hòa.
Trước đó thì vào khoảng 19 h ngày 8 tháng 5, sau trận mưa to.
Nước từ thượng nguồn đổ về suối Bà Lúa rất lớn, làm ngập cả đường đi.
Lúc này thì hai em học sinh gồm Kiên, Quân và một người khác đi xe máy qua khu vực.
Đã bị nước cuốn xuống suối.
Tuy nhiên thì một người sau khi bị cuốn trôi khoảng 100 mét.
Đã bám được vào cành cây bên suối, leo được lên bờ.
Và hiện lực lượng chức năng đang tích cực.
Tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Trung Khoa.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp 2.
Xã Long Trị, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang về tội tổ chức đánh bạc.
Còn về tội chứa mại dâm, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Kiều.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại ấp 11, xã Vị Thắng, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Và đối tượng Võ Hoàng Khang sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp 1.
Xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Về tội không tố giác tội phạm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé